Thưa quý vị, thông tin liên quan đến vụ tai nạn liên hoàn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn xảy ra vào trưa ngày hôm nay đã khiến cho ba người tử vong.
Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với lái xe con vượt ẩu gây tai nạn.
Vào khoảng 10 giờ ngày hôm nay 18 tháng 2, tại km 48 200 trên cao tốc Cam Lộ La Sơn thuộc thôn Đông Thái, xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vợ chồng anh Phan Đình Quý, chú tại thành phố Thanh Hóa và hai con cùng đi trên xe ô tô con do anh Phan Đình Kiều, chú tại tỉnh Kon Tum điều khiển.
Khi đến khu vực trên đã va chạm với xe ô tô đầu kéo đang lưu thông cùng chiều phía trước. Sau vụ va chạm, xe ô tô con lao sang phần đường ngược chiều, va chạm tiếp vào xe ô tô khác.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến cho ba mẹ con trên xe ô tô con tử vong. Anh Quý và những người còn lại bị xây sát, các xe đều bị hư hỏng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Dương Văn Linh, trú tại Bình Xuyên và Nguyễn Văn Kiên, trú tại Phúc Yên về tội gây rối trật tự công cộng.
Trong quá trình sử dụng mạng xã hội Facebook, Dương Văn Linh phát sinh mâu thuẫn và thách thức đánh nhau với Phùng Huy Hoàng.
Linh đã rủ các đối tượng tại huyện Bình Xuyên và thông qua Nguyễn Văn Kiên rủ nhóm nam thanh niên đi lên Vĩnh Yên đánh nhau với Hoàng.
Tất cả gồm 31 đối tượng đi trên 14 xe máy mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế, đinh ba đi qua nhiều tuyến đường trên thành phố Vĩnh Yên nhưng không gặp Hoàng nên nhóm này đã di chuyển về Bình Xuyên rồi giải tán.
Trên đường đi, nhóm đối tượng này đã hò hét, lạng lách, đánh võng, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục tiến hành điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng khác trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lợi dụng hoàn cảnh kinh tế khó khăn, nhu cầu tìm kiếm việc làm sau Tết.
Cùng với đó là trình độ nhận thức còn hạn chế.
Nhiều thiếu nữ trong đó có cả nữ sinh vùng cao tỉnh Quảng Ngãi đã nghe theo lời.
Rụ rỗ trên mạng xã hội xuống phố làm việc nhẹ lương cao.
Tuy nhiên, các thiếu nữ đã bị đưa vào cơ sở làm nhân viên phục vụ quán karaoke và massage.
Lực lượng công an xã cơ sở đã kịp thời ngăn chặn và giải cứu được các em.

vừa qua em phạm thị việt mười tám tuổi ở xã ba giang huyện miền núi ba tơ vui mừng khi được công an xã ba tơ vui mừng khi được công an xã ba tơ